các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngoài ra, Cục Thể dục Thể thao cũng đã có công văn gửi Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Đề nghị kiểm tra làm rõ vụ việc trong phạm vi thẩm quyền.
Trong khi đó, về phía những sai phạm của tuyển thể dục dụng cụ quốc gia cũng được làm rõ.
Sau khi có tố cáo của vận động viên Phạm Như Phương.
Cụ thể, sau hơn một tháng kiểm tra và đưa ra xác nhận có nhiều sai phạm.
Lỗ hổng trong quản lý ở tuyển thể dục dụng cụ quốc gia.
Đặc biệt là ở đội tuyển thể dục dụng cụ nữ.
Phía Cục Thể dục Thể thao đã cho thôi công tác huấn luyện.
Đối với huấn luyện viên trưởng Nguyễn Thị Thanh Thúy và huấn luyện viên Đỗ Thị Ngân Thương.
Khi có sai phạm trong công tác quản lý, chấm công ngày chủ nhật và ngày lễ.
Sai phạm trong việc lập ra các khoản quỹ trái phép.
Với thông tin trên, hiện tại đã có 4 huấn luyện viên ở đội tuyển thể dục dụng cụ nữ quốc gia.
Thôi công tác huấn luyện gồm huấn luyện viên Nguyễn Thị Thanh Thúy.
Đỗ Thị Ngân Thương, Nguyễn Hà Thanh và Nguyễn Thủy Dương.
Hiện tại, Cục Thể dục Thể thao đã điều chuyển huấn luyện viên Phan Thị Hà Thanh.
Tạm thời giữ vai trò huấn luyện viên trưởng của đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia.
Trước đó, liên quan đến vụ việc ngày 17 tháng 1 năm 2024.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng đã ký công văn yêu cầu.
Cục Thể dục Thể thao chấn chỉnh công tác tập huấn các đội tuyển, đội tuyển trẻ quốc gia.
Nội dung công văn nêu rõ, qua thông tin phản ánh của báo chí về việc liên quan đến huấn luyện viên.
Đội tuyển thể dục dụng cụ nữ quốc gia đang tập huấn tại Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia Hà Nội.
Có hành vi thu lại phần tiền thưởng của vận động viên.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã có ý kiến chỉ đạo như sau.
Thứ nhất, giao Thứ trưởng Hoàng Đạo Cương chỉ đạo Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao.
Phối hợp với Chánh thanh tra Bộ, kiểm tra, rà soát những vấn đề báo chí phản ánh.
Liên quan đến công tác huấn luyện, chế độ chính sách của đội tuyển thể dục dụng cụ nữ quốc gia.
Xử lý nghiêm theo quy định nếu phát hiện có sai phạm.
Thứ hai, Cục Thể dục Thể thao tổng rà soát các vấn đề liên quan đến công tác huấn luyện.
Của các đội tuyển, đội tuyển trẻ quốc gia đang tập huấn tại các trung tâm huấn luyện.
Thể thao Quốc gia và trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh. Về quân số.
Cơ sở vật chất, địa điểm tập luyện, trang thiết bị phục vụ tập luyện, điều kiện sinh hoạt.
Theo ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ tại các thông báo số 628 TBVP ngày 6 tháng 10 năm 2023, 828.
TBVP ngày 12 tháng 12 năm 2023, 30 TBVP ngày 17 tháng 1 năm 2024 của Văn phòng Bộ.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch yêu cầu các đơn vị nghiêm túc triển khai thực hiện.
Báo cáo kết quả với Bộ trưởng trước ngày 25 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Ông Đặng Hà Việt, Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao cho biết.
Đã làm việc với huấn luyện viên Nguyễn Thủy Dương của đội tuyển thể dục dụng cụ Việt Nam.
Trước thông tin học trò Phạm Như Phương tố cáo cô cắt xén tiền thưởng.
Huấn luyện viên Thùy Dương là người quản lý trực tiếp của Phạm Như Phương ở đơn vị Hà Nội.
Đóng quân tại Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội.
Theo đó, Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao khẳng định.
Việc cắt xén tiền thưởng không xảy ra ở đội tuyển quốc gia và Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia Hà Nội.
Đây là việc riêng của vận động viên và huấn luyện viên Thủy Dương ở Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội.
Huấn luyện viên Thủy Dương xác nhận có thu tiền.
Ở góc độ quản lý của chúng tôi, nếu xảy ra việc thu tiền sẽ chia cho ban huấn luyện của đội quốc gia và trung tâm thì chúng tôi phải xử lý.
Nhưng khi lên trao đổi làm việc, huấn luyện viên Thùy Dương xác nhận là việc cá nhân, không có chủ trương của ban huấn luyện.
Ban huấn luyện không thu tiền đó và cũng không thu từ các vận động viên ở đơn vị ngoài Hà Nội.
Không ai phải nộp tiền cho ban huấn luyện.
Không có chuyện chi tiền cho ban huấn luyện đội tuyển quốc gia hay phòng ban nào ở Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia.
Vì vậy, ban huấn luyện xác nhận hai sai phạm với huấn luyện viên Thủy Dương.
Thứ nhất là việc huấn luyện viên không báo cáo vận động viên xin nghỉ và thứ hai là việc thu tiền.
Đề xuất của ban huấn luyện và phòng thể thao thành tích cao 1 là cho thôi nhiệm vụ đội tuyển quốc gia của huấn luyện viên Nguyễn Hà Thanh và Nguyễn Thùy Dương.
Cục sẽ phối hợp với đơn vị Hà Nội để xử lý các việc tiếp theo.
Bên cạnh vấn đề tiền thưởng, chia sẻ với truyền thông, Phạm Như Phương không hài lòng về việc bị gạch tên khỏi đội tuyển quốc gia.
Cô cho biết có gửi đơn cam kết, thông báo đến hai huấn luyện viên phụ trách trực tiếp của mình về chuyến đi Mỹ và được đồng ý nên mới đi.
Tuy nhiên, khi trở về nước, cô nhận thông tin bị gạch tên khỏi danh sách tập trung đội tuyển quốc gia năm 2024 bởi hai huấn luyện viên quên gửi bản cam kết.
Cô thất vọng với bản án này nên tuyên bố giải nghệ ở tuổi 20.
Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao cũng nói rõ về vấn đề này.
Cụ thể, vận động viên tự ý nghỉ khi chưa có quyết định của Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia 1, dù có báo cáo huấn luyện viên hay không.
Tôi chỉ đạo cho Phòng Thể thao Thành tích cao 1, Bộ môn Thể dục và Liên đoàn Thể dục Việt Nam xuống làm việc với Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia để làm rõ một số nội dung.
Trong đó có việc vận động viên không tập huấn đội tuyển chứ không phải bị gạch tên.
Đội tuyển quốc gia có hai giai đoạn tập trung, lần một là tháng 12 năm 2023.
Khi đó, ban huấn luyện và trung tâm điểm danh việc tập luyện của vận động viên thì Như Phương không có mặt ở Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia 1.
Huấn luyện viên ở đội tuyển cũng là huấn luyện viên trực tiếp ở đơn vị Hà Nội là Nguyễn Hà Thanh và Nguyễn Thùy Dương không báo việc vận động viên này đi đâu.
Dù có báo cáo đi nữa thì chúng tôi không thể cho đi được.
Vận động viên không được nghỉ phép khi toàn bộ đội tuyển tập trung cho mục tiêu liên thông từ ASEAN đến Olympic.
Vận động viên của đội tuyển phải nâng cao trình độ rất nhiều, đặc biệt là độ khó nên quá trình tập là liên tục, không được nghỉ ngơi.
Cái sai ở đây là vận động viên nói miệng xin nghỉ, gia đình vận động viên viết cam kết nhưng hai huấn luyện viên không báo cáo.
Chúng tôi đang siết chặt công tác quản lý, nên khi xảy ra sự việc, ngày 21 tháng 12, tôi cho đoàn kiểm tra xuống trung tâm và cho vận động viên này ra khỏi đội tuyển. Về
Việc vận động viên Phạm Như Phương không có tên trong danh sách tập trung của đội tuyển năm 2024.
Ông Đặng Hà Việt cho biết, đơn vị Hà Nội không cử vận động viên, chứ không có chuyện đội tuyển gạch tên.
Ở lần tập trung trong năm 2024, đội tuyển quốc gia tập luyện phục vụ mục tiêu là Olympic và hướng tới SEA Games, ASEAN.
Ban huấn luyện báo cáo thời điểm đó, Phương không có mặt ở Việt Nam.
Thứ hai là bạn này nghỉ tập hơn 20 ngày rồi nên phong độ chưa chắc đảm bảo, còn các vận động viên khác đang tập trung nỗ lực để lấy suất Olympic.
Vì vậy, giờ đưa một vận động viên nghỉ thời gian dài vào tập luyện thì bạn ấy phải tập theo chế độ riêng.
Điều đó có thể ảnh hưởng đến vận động viên khác nên đơn vị Hà Nội không đề xuất vận động viên lên đội tuyển.
Ông Đặng Hà Việt khẳng định, đội tuyển luôn sẵn sàng đón nhận vận động viên nếu họ có thành tích tốt, tác phong đạo đức tốt.
Vận động viên mất nhiều năm để tập luyện, đạt thành tích như vậy nên để thay thế không phải dễ.
Còn Cục Thể dục Thể thao chưa kỷ luật hay cho thôi tập trung với vận động viên trong năm 2024.
Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao cho biết, Phòng Thể thao Thành tích cao 1 đang làm văn bản báo cáo sự việc.
Lên Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sáng ngày 16 tháng 1, Cục Thể dục Thể thao đã có buổi làm việc với Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia Hà Nội.
Phòng Thể thao Thành tích cao 1, Liên đoàn Thể dục Việt Nam, Bộ môn thể dục và Ban huấn luyện đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia.
Sau cuộc họp, Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao Đặng Việt Hà cho biết, qua quá trình làm việc và xác minh.
Các huấn luyện viên thuộc đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia và đại diện Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia Hà Nội khẳng định.
Không thu phần trăm từ tiền thưởng của các vận động viên dưới bất kỳ hình thức nào và cũng không có chủ trương làm điều đó.
Huấn luyện viên Nguyễn Thùy Dương, người bị vận động viên Phạm Như Phương tố cáo về việc đòi chia phần trăm tiền thưởng.
Hiện thuộc biên chế của Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội, nhưng đang làm nhiệm vụ ở đội tuyển quốc gia.
Cũng khẳng định Trung tâm Huấn luyện Thể thao Quốc gia Hà Nội và Ban huấn luyện đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia không yêu cầu và thực tế cũng không có chuyện chia tiền thưởng.
Như vậy, vụ việc chia phần trăm tiền thưởng của vận động viên nếu có, không xảy ra ở đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia.
Theo Cục trưởng Cục Thể dục Thể thao Đặng Hà Việt cho biết, hiện tại đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia cần tập trung tối đa cho các cuộc thi đấu tại vòng loại.
Tranh dự vé Olympic Paris năm 2024 nên sẽ cho thôi tập trung.
Hai huấn luyện viên của Hà Nội về Trung tâm huấn luyện và thi đấu thể dục thể thao Hà Nội để giải quyết vụ việc.
Ông Đặng Việt Hà nhấn mạnh, Cục Thể dục Thể thao cũng sẽ phối hợp làm việc với đơn vị chủ quản của vận động viên Phạm Như Phương.
Và hai huấn luyện viên của Hà Nội tiếp tục xác minh làm rõ các vấn đề liên quan.
Đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, cơ quan này đã có những chỉ đạo cụ thể về việc vận động viên tố bị thu phế tiền thưởng huy chương ở môn thể dục dụng cụ.
Trưa ngày 16 tháng 1, ông Nguyễn Danh Hoàng Việt, Chánh văn phòng, người phát ngôn Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết.
Bộ đã nắm được thông tin sự việc liên quan đến vận động viên Phạm Như Phương và đã chỉ đạo xử lý nghiêm vụ việc.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cũng có một cuộc họp liên quan đến vấn đề vận động viên Phạm Như Phương bị tố ăn chặn tiền thưởng.
Nếu bộ phát hiện ra sai phạm thì sẽ xử lý nghiêm theo pháp luật, sai đến đâu sẽ xử lý đến đó.
Vận động viên Phạm Như Phương bức xúc cho biết.
Ba năm qua, mỗi tấm huy chương tôi giành được, luật bất thành văn là tôi đều phải nộp lại 10% tiền thưởng cho huấn luyện viên của mình.
Huy chương vàng, huy chương bạc hay huy chương đồng gì cũng phải nộp tất. Càng nhiều tiền thưởng huy chương thì càng phải nộp nhiều.
Thời điểm tôi giành được hai tấm huy chương bạc và hai tấm huy chương đồng ở SEA Games 31 là phải nộp nhiều nhất.
Theo vận động viên sinh năm 2003, cứ mỗi tấm huy chương được thưởng bao nhiêu tiền thì ngoài 10% tiền thuế thu nhập.
Cô phải nộp thêm 10% cho huấn luyện viên của mình.
Là bà NTG, một trong hai huấn luyện viên phụ trách trực tiếp của cô ở bộ môn thể dục dụng cụ thuộc Trung tâm Huấn luyện và Thi đấu Thể dục Thể thao Hà Nội.
Theo Phạm Như Phương, việc cô bị thu 10% ở mỗi tấm huy chương không chỉ mới diễn ra mà có từ rất lâu.
Từ khi cô bắt đầu bước vào nghề và giành được tấm huy chương đầu tiên cho đến nay.
Như Phương cũng cho biết cô bị gạch tên khỏi đội tuyển quốc gia năm nay vì huấn luyện viên chuyên trách quên gửi đơn xin đi nước ngoài của cô lên bộ môn thể dục dụng cụ, Cục Thể dục Thể thao.
Khi đó Phương đã có 19 ngày ra nước ngoài, trùng thời điểm đội tuyển duyệt danh sách vận động viên tập huấn quốc gia năm 2024.
Đáng chú ý, chỉ sau ít tiếng thông tin trên được đăng tải, đã có thêm nhiều tố cáo từ các cựu vận động viên của đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia.
Người đầu tiên lên tiếng là Lâm Như Quỳnh, cựu thành viên của đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia và cũng là người đã phải làm đơn xin giải nghệ vào năm 2023 vì không chịu nổi cảnh bóc lột sức lao động trong gần 10 năm tập luyện và thi đấu.
Tôi là Lâm Như Quỳnh.
Từng là thành viên trong đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia, giành được huy chương bạc nội dung đồng đội ở SEA Games 31 tổ chức tại Việt Nam năm 2022.
Cũng giống như chị Phương, tôi cũng từng phải nộp lại 10% tiền thưởng huy chương hoặc chia lại tiền thưởng nóng cho huấn luyện viên của mình.
Lâm Như Quỳnh là vận động viên sinh năm 2006, một trong những tài năng trẻ góp công lớn cho đội tuyển thể dục dụng cụ Việt Nam giành được tấm huy chương bạc ở nội dung đồng đội tại SEA Games 31 diễn ra ở Việt Nam hồi năm 2022.
Đó là nội dung mà Như Quỳnh và Như Phương cùng nhau nỗ lực để giành được vinh quang và cùng bị huấn luyện viên thu phế tiền thưởng huy chương, theo như lời kể của cô.
Cũng như chị Phương, tôi cũng phải nộp 10% tiền thưởng huy chương và cũng phải nộp 50% tiền thưởng nóng mà nhà tài trợ trao tặng cho huấn luyện viên của mình.
Ngoài ra mỗi tháng tôi và các đồng đội của mình đều phải đóng quỹ cho huấn luyện viên với số tiền là 505.000 đồng.
Trước năm 2019 thì huấn luyện viên của tôi chỉ thu quỹ mỗi tháng 300.000 đồng.
Nhưng sau đó thì tăng lên 505 đồng.
Khi được hỏi tại sao đội của vận động viên Phạm Như Phương chỉ nộp quỹ 300.000 đồng một tháng, mà đội của Như Quỳnh phải nộp số tiền 505.000 đồng.
Và tại sao không phải là số tiền chẵn 500.000 đồng mà lại lẻ ra thêm 5.000 đồng?
Nữ vận động viên gốc Hà Thành cho biết, tôi cũng không hiểu sao huấn luyện viên đội của tôi lại đưa ra con số 505.000 đồng, cũng không biết cô thu quỹ để làm gì.
Hồi trước huấn luyện viên của tôi có bảo thu quỹ để mua băng cho chúng tôi tập luyện.
Nhưng thực tế cô chưa bao giờ mua mà chúng tôi toàn phải bỏ tiền túi ra để mua băng.
Số tiền quỹ đội của tôi nộp cao hơn bên đội chị Phương có thể là do đội tôi ít người hơn nên phải nộp nhiều hơn.
Tôi nhớ hồi đó có thời gian chúng tôi cứ 3 tháng sẽ đóng quỹ một lần.
Nhưng sau SEA Games 31, huấn luyện viên bắt tháng nào đóng tươi tháng đó.
Nhiều khi chúng tôi chưa nhận được lương cô cũng giục phải đóng quỹ rồi, mà chúng tôi không biết quỹ cô thu để dùng vào mục đích gì.
Như Quỳnh cho biết cô bắt đầu bước vào bộ môn thể dục dụng cụ từ năm 7 tuổi.
Trải qua không biết bao nhiêu khó khăn vất vả, mồ hôi công sức tập luyện để chuẩn bị gặt hái vinh quang thì phải giải nghệ trong cái đắng.
Không chỉ Lâm Như Quỳnh, tối ngày 15 tháng 1, một cựu vận động viên đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia khác là LTA, sinh năm 2003 cũng đã xác nhận.
Việc cô cũng là người từng chịu cảnh bị thu phí 10% tiền thưởng huy chương, bị bắt phải ăn chia tiền thưởng nóng khi được các doanh nghiệp tài trợ như vận động viên Phạm Như Phương đã lên tiếng tố cáo.
Tôi từng là đồng đội với vận động viên Phạm Như Phương ở đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia và đã phải giải nghệ vào năm 2022 do gặp chấn thương trong khi thi đấu.
Bạn Phương 7 tuổi mới bước vào nghề, còn tôi bước vào bộ môn thể dục dụng cụ này từ khi còn 4 tuổi.
Theo LTH, trong hơn 15 năm theo đuổi sự nghiệp, cô không giành được những thành tích quốc tế như Phạm Như Phương, nhưng cũng sở hữu không ít huy chương vàng, huy chương bạc ở các giải vô địch thể dục dụng cụ của quốc gia.
Hồi năm 2018, LTA cùng với Phạm Như Phương trong đội tuyển thể dục dụng cụ Hà Nội đã giành được huy chương vàng ở nội dung đồng đội Đại hội thể dục dụng cụ lần thứ 8 năm 2018 diễn ra tại Hà Nội.
Cựu vận động viên thể dục dụng cụ sinh năm 2003 khẳng định.
Và mỗi tấm huy chương tôi giành được, tôi đều phải nộp lại 10% tiền thưởng cho huấn luyện viên. Nếu có tiền thưởng nóng, tôi cũng phải nộp cho huấn luyện viên 30%, còn tôi được hưởng 70%.
Đặc biệt, nói về việc phải giải nghệ vào năm 2022, thời điểm mà LTA chỉ mới 18 tuổi, vận động viên này cho biết.
Tôi gặp chấn thương nặng và sau đó không thể hồi phục để lấy lại phong độ đỉnh cao.
Lẽ ra tôi không định lên tiếng việc này, nhưng tôi đồng cảm với câu chuyện của bạn Phương nên muốn chia sẻ để những bạn đã và đang cống hiến ở môn thể dục dụng cụ được trả lại sự công bằng.
Đáng chú ý, sau khi giải nghệ ở tuổi 18, cựu vận động viên đội tuyển thể dục dụng cụ quốc gia không thể tìm được công việc nào đúng.
Với chuyên môn và hiện phải làm nhân viên phục vụ ở một quán bi lắc của người quen để mưu sinh.